Sinh sôi và phát triển thì chúng có thể xâm nhập vào cơ thể.
Và gây ra các căn bệnh nghiêm trọng, trong đó có bệnh viêm phế quản nữa ạ.
Bệnh viêm phế quản thì thường hay gặp ở trẻ em.
Và gây ra những cái biến chứng nếu như không được phát hiện và xử trí kịp thời.
Xin bác sĩ chia sẻ để các bậc cha mẹ hiểu.
Giúp con nhỏ của mình phòng tránh bệnh trong thời tiết giao mùa.
Câu hỏi được đặt cho Phó Giáo sư Tiến sĩ Phan Thu Phương ạ. Vâng, thì cái.
Viêm đường hô hấp và đặc biệt là viêm đường hô hấp dưới.
Gặp ở trẻ nhỏ thì cũng với cái tỷ lệ cao.
Và đặc biệt là ở những cái thành phố lớn.
Thì chúng ta cũng thấy rằng là các ông bố bà mẹ trẻ.
Thì lúc nào cũng rất là sợ.
Vì không biết là thấy con đầu tiên là biểu hiện hắt hơi sổ mũi.
Xong đấy là ho mà ho rất là lâu.
Đấy thì cái gọi là tỷ lệ mắc của viêm đường hô hấp.
Thì là nó cũng thường gặp ở trẻ nhỏ.
Thì cái việc mà phòng tránh thì chúng ta cũng thấy rằng là.
Nó cũng giống như là những cái phần trên tôi đã chia sẻ.
Đấy là phải tránh.
Tiếp xúc với nguồn lây.
Rồi thì nâng cao về sức khỏe.
Và đặc biệt là với cái thời điểm giao mùa.
Thì phải giữ ấm cho trẻ.
Và ở trẻ thì nó có một cái đặc biệt.
Là trẻ thì nó rất là hiếu động.
Cho nên là cái việc mà nó nghịch ngợm.
Rồi nó ra mồ hôi.
Nếu mà mình mà không phát hiện kịp thời.
Và kèm theo cái việc mà.
Cái thời tiết lạnh.
Thì nó cũng đấy là một trong những yếu tố.
Mà là bố mẹ phải quan tâm.
Rồi tránh gió lùa, hạn chế cái việc mở cửa sổ.
Và đêm nằm thì các cháu nó.
Gọi là nó.
Đạp chăn ra.
Vì cơ thể trẻ thì nó.
Tăng chuyển hóa cho nên là nó rất là nóng.
Nó đạp chân ra nó bị lạnh.
Thì đầu tiên là nhiễm trùng ở đường hô hấp trên.
Rồi thì nhiễm trùng đường hô hấp dưới.
Làm cho trẻ nó dễ bị mắc.
Bệnh lý viêm đường hô hấp.
Vào cái thời điểm giao mùa.
Và đặc biệt là mùa lạnh.
Thì những cái lưu ý bố mẹ phải lưu ý.
Rồi bên cạnh đấy là phải tăng cường.
Về mặt dinh dưỡng cho trẻ.
Cho trẻ ăn nhiều hoa quả.
Ăn đủ chất dinh dưỡng.
Để làm nào trẻ nó có cái sức đề kháng tốt.
Thế còn cái việc mà.
Phòng tránh tuyệt đối là cũng sẽ rất là khó.
Đặc biệt là ở những cái thành phố lớn.
Về vấn đề về ô nhiễm môi trường.
Ở khu vực miền Bắc này này.
Khi mà gió mùa đông bắc về.
Thời tiết lạnh thì trẻ rất dễ bị nhiễm.
Đường hô hấp.
Có một kiến thức mà Hồng Anh nghĩ là.
Rất là nhiều bậc cha mẹ quan tâm.